Chương trình Ước mơ của Thúy do báo Tuổi Trẻ và Bệnh viện Ung Bướu tổ chức.
Chương trình lớp học tình thương dành cho các cháu bị ung thư đã thực hiện được 10 năm nay.
Do cô Đinh Thị Phấn, một giáo viên nghỉ hưu phụ trách và các bạn sinh viên tình nguyện viên giảng dạy.
Thì ban đầu là xuất phát là mình chỉ là giáo viên thì mình thích dạy cho học sinh thôi.
Nhưng mà sau đó thì mình thấy đây là cái công việc thầm lặng nhưng mà lại mang cảm hứng đến cho nhiều người.
Và không những thế mà mang cảm hứng cho chính bản thân tôi nữa.
Từng lần đến đây dạy học, thấy các bé vui thì mình cũng vui theo.
Và đó là cái động lực để mà tôi khắc phục những cái khó khăn trong cái cuộc sống thường nhật của mình.
Để mà đến đây hàng tuần với các em.
Lớp học chữ dành cho bệnh nhi ung thư cũng là một câu chuyện rất đặc biệt.
Và nó xuất phát từ cái nhu cầu có thực của các em bé bệnh nhi ung thư.
Các em bé điều trị nhiều khi từ tuổi 2 tuổi, 3 tuổi, 5 đến khi 6 tuổi không có.
Vẫn phải đang điều trị.
Không thể đi vào trường học được.
Và các phụ huynh vào năm 2009 thì các phụ huynh đã gặp trực tiếp chương trình.
Và đề xuất là ước mơ của Thúy làm sao mở được một cái lớp học dạy cho các bé không cần nhiều.
Không cần nhiều, các con chỉ cần có thể viết được tên của mình.
Và làm được phép toán trong phạm vi 10 là chúng tôi mãn nguyện lắm rồi.
Đến với lớp học, rất nhiều cháu phải ngồi xe lăn.
Và nhiều em phải mang cả ống truyền.
Bên người, rụng hết tóc, da xanh xao.
Nhưng các cháu vẫn sống lạc quan, yêu đời.
Những ngày điều trị ở bệnh viện, các cháu chỉ biết một không gian nhỏ.
Là giường bệnh, hành lang bệnh viện, màu áo blue trắng của thầy thuốc.
Nhưng các cháu vẫn hy vọng ở ngày mai tươi sáng.
Cháu Triều Vi, 9 tuổi, quê ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, bị ung thư phổi.
Cháu học ở lớp tình thương này đã được 2 năm.
Các cô cho dạy con học xong rồi.
Múa hát và tặng quà cho con.
Con ước con được hết bệnh để lớn lên được đi làm kiếm tiền nuôi ba mẹ.
Cháu Afila, 12 tuổi, dân tộc Chăm, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cháu bị ung thư hạch.
Hiện nay cháu đang học lớp 4, ước mơ trở thành một giáo sư trong tương lai.
Những điều mong ước đó nghe có vẻ giản dị.
Nhưng đối với các cháu, điều mong ước đó cũng rất xa vời.
Con học ở đây được 2 năm rồi.
Mình thấy rất là vui, tại vì mình bệnh không có đi về nhà được học được.
Mình học ở đây thì mình rất là vui.
Con ước mơ thời gian tới được làm giáo sư để nuôi ba mẹ con.
Còn đây là cháu Trần Thị Hải, 11 tuổi.
Cháu bị ung thư thận lúc 2 tuổi, quê huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Cháu học ở đây được 9 năm, nhưng hiện nay sức khỏe rất yếu.
Trong khi đó hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Trong 9 năm nay, bố mẹ cháu phải bỏ công việc ở quê.
Để lên đây chăm sóc cháu tại bệnh viện.
Cha mẹ các cháu cũng là những người dũng cảm đã cùng con chiến đấu với ung thư.
Và họ cũng chỉ mong ước một điều, sức khỏe cho con sớm được hồi phục.
Để các cháu được cấp sách đến trường.
Cô giáo, cô Phấn cũng tận tình dạy cho các bé.
Các cô bên lớp học cũng tận tình dạy cho các bé.
Mong muốn ước mơ của em là cho mấy bé mau khỏe bệnh.
Đang được đi cấp sách đến trường cùng với các bạn ở nhà.
Đến với lớp học tình thương ở bệnh viện Ung Bướu.
Các tình nguyện viên cảm thấy rất hạnh phúc khi được cùng với các cháu chống chọi với các căn bệnh ung thư.
Nhưng khi mỗi cháu đã ra đi là để lại cho các cô, các chú tình nguyện viên những xúc động và sự nuối tiếc khôn nguôi.
Đối với bé đó thì khi mà mình thương nó thì tự nhiên cái cảm nhận của mình là nó lại thương lại mình.
Tại vì gia đình tôi cũng ít con cho nên là tôi cũng rất là thương bé.
Mà khi mà vô đây thì thấy cái sự mất mát của các bé.
Nó làm cho mình có cảm giác như nó là con.
Tụi em gắn bó với ung bướu cũng được 3 năm.
Thì xuất phát từ tình thương đối với các bé.
Thì các bé ở đây có hoàn cảnh đặc biệt hơn những bé khác.
Mình chia sẻ một phần nào đó với các bé và cũng nhận lại niềm vui từ các bé nữa.
Để chia sẻ với các bệnh nhân ung thư nói chung và các cháu bị ung thư nói riêng.
Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Bệnh viện Ung Bướu và chương trình Ước mơ của Thúy.
Do báo Tuổi Trẻ phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức cho quyên góp trao quà cho các cháu vào các dịp lễ, dịp Tết.
Nhà em thường đến đây mỗi năm giúp cho những bệnh nhân nghèo trong khoa nhi và những bệnh nhân khác.
Thì lần này em về em thăm quê nên em cũng muốn tham gia vào giúp đỡ cho những bệnh nhân của khoa nhi.
Em mong muốn là được những cái kêu gọi nhiều người hơn, những tấm lòng hảo tâm giúp đỡ lẫn nhau và chia sẻ.
Để giúp đỡ cho những trẻ em trong khoa nhi cũng như những bệnh nhân của trung tâm mau sớm khỏi bệnh và về nhà với gia đình.
Hơn 10 năm qua, chương trình hoạt động xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh và đã đi lan rộng ra cả nước.
Hiện nay là có 9 bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Huế và Hà Nội đang được thụ hưởng chương trình Ước mơ của Thúy.
Và mạng lưới tình nguyện viên thì đã rải đều khắp các bệnh viện để mà mỗi ngày ở các bệnh viện đều có những cái câu chuyện.
Chia sẻ yêu thương đến cho các em bé bệnh nhi ung thư.
Được học trong tình yêu thương của cộng đồng, các cháu cảm thấy rất vui.
Trong lớp các cháu được học, được vui chơi, được yêu thương, để mỗi ngày được đi học đối với các cháu lại càng có ý nghĩa hơn.
Cháu nào cũng mong sức khỏe sớm được hồi phục để được về nhà, được đến trường đi học cùng với bạn bè trang lứa.
Nghe điều ước của các con, các cha các mẹ cũng rơm rớm nước mắt.
Thưa quý vị.
Trung thu nữa lại đi qua, mong những.